Tại Hà Nội, ca sĩ Phương Thảo đã ra mắt khán giả MV ca nhạc với tên gọi Chàng Vinh Quy nhân kỷ niệm 20 năm ca hát.
Sau khi ra mắt, MV đã gây được sự chú ý của khán giả với những hình ảnh tái hiện lại lễ vinh quy của quan trạng xưa.
Thông qua đó đem đến một câu chuyện tình cảm son sắt.
Tràng Vinh Quy do chính ca sĩ Phương Thảo viết lời với sự kết hợp chất liệu của hai loại hình nghệ thuật truyền thống là tuồng và sẩm với những ca từ dễ hiểu.
MV tái hiện cho người xem không khí rộn ràng của lễ rước Trạng Nguyên, nêu cao truyền thống tôn vinh đạo học của dân tộc ta xưa.
MV Chàng Vinh Quy đem đến một tác phẩm âm nhạc khác với lối làm MV truyền thống.
Từ những cú máy đậm chất điện ảnh, giàu cảm xúc, những góc quay cách kể chuyện.
Đến bối cảnh phục trang tỉ mỉ giống như một bộ phim điện ảnh cổ trang, tạo nên một cảm xúc thị giác hoàn toàn khác biệt cho khán giả.